Tiếp sau việc kiện toàn chức danh Chủ tịch Quốc hội vào 2 ngày trước, hôm nay ngày 22 tháng 5, tiếp tục thực hiện công tác nhân sự.
Một trong những nội dung quan trọng kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Quốc hội tiến hành kiện toàn chức danh Chủ tịch nước.
Trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận và biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước, bỏ phiếu kín bầu Chủ tịch nước đối với đồng chí Tô Lâm.
Sau khi nghe kết quả biểu quyết và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về việc bầu Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Tô Lâm.
Với tỷ lệ 96,92%, 472 trên 473 đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Tô Lâm.
ủy viên bộ chính trị giữ chức chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Sau khi được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước, trước Quốc hội và đồng bào cử tri.
Cả nước, Chủ tịch nước Tô Lâm đã tuyên thệ nhậm chức.
Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định nhận thức sâu sắc trách nhiệm to lớn trước Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Tôi xin hứa sẽ thực hiện nghiêm túc đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước đã được hiến định.
Tích cực thực hiện nhiệm vụ đối nội đối ngoại, quốc phòng an ninh của đất nước, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Và các tổ chức trong hệ thống chính trị phát huy cao nhất tinh thần tự chủ, tự tin, tự lực, tự cường, tự hào dân tộc.
Nỗ lực thực hiện thắng lợi mọi chủ trương đường lối của Đảng.

Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định đây là vinh dự, là trách nhiệm to lớn, đồng thời là cơ hội để đồng chí cùng với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức trí lực phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân theo con đường mà Đảng ta và Bác Hồ đã lựa chọn.
Nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo sáng suốt, tài tình, nhạy bén của Đảng, sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự chung sức đồng lòng của nhân dân, sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ tiềm lực uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay.
Chủ tịch nước Tô Lâm cho biết đây là những tiền đề hết sức quan trọng để đồng chí có thể hoàn thành tốt trọng trách được giao trên cương vị Chủ tịch nước.
Mặt khác cũng đặt ra yêu cầu kỳ vọng cao hơn trong giai đoạn phát triển mới, nhằm tạo ra những kỳ tích mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhận thức sâu sắc trách nhiệm to lớn trước Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Tôi xin hứa sẽ thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước đã được hiến định, tích cực thực hiện nhiệm vụ đối nội, đối ngoại, quốc phòng, an ninh của đất nước, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta và các tổ chức trong hệ thống chính trị phát huy cao nhất tinh thần tự chủ, tự tin, tự lực, tự cường, tự hào dân tộc.
Nỗ lực thực hiện thắng lợi mọi chủ trương đường lối của Đảng, trước hết là nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi.
Mục tiêu của đất nước 100 năm dưới sự lãnh đạo của Đảng, 100 năm thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Trên cơ sở kiên định, vận dụng phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh và đường lối đổi mới của Đảng, độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích quốc gia dân tộc là trên hết, hạnh phúc ấm no của nhân dân là trước hết.
Chủ tịch nước Tô Lâm cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hữu quan, tập trung thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ xây dựng, hoàn thiện pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của dân, Nhận thức sâu sắc trách nhiệm to lớn trước Đảng, Nhà nước, nhân dân, tôi xin hứa sẽ thực hiện nghiêm túc đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn chức đã được kiến định. do dân và vì dân trong giai đoạn mới. Lãnh tụ thiên tài của Đảng ta và dân tộc ta. Tôi xin hứa.

chủ tịch nước tôn lâm do dân do dân trong giai đoạn mới
Lý luận chính trị, cao cấp. Chức vụ, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13. Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13. Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15. Cấp bậc hàm Đại tướng. Tóm tắt quá trình công tác. Từ tháng 10 năm 1974 đến tháng 7 năm 1979, học viên Đại học An ninh Nhân dân. Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 12 năm 1900.
Cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1, Bộ Công an.
Từ tháng 12 năm 1988 đến tháng 5 năm 1990, Phó trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Từ tháng 5 năm 1990 đến tháng 6 năm 1993. Trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 1993 đến tháng 5 năm 1997, Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1.
Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 5 năm 1997 đến tháng 6 năm 2006.
Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị ba.
Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 2006 đến tháng 12 năm 2009.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Tháng 4 năm 2007 được phong quân hàm thiếu tướng.
Từ tháng 12 năm 2009 đến tháng 2 năm 2010.
Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an.
Tháng 7 năm 2010 được phong quân hàm trung tướng.
Từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng.
Tháng 1 năm 2011, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 9 năm 2014 được phong quân hàm thượng tướng.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
tháng một năm hai nghìn mười sáu
Được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 5 năm hai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tháng 1 năm 2019 được phong quân hàm đại tướng.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.

Đồng chí là Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Ủy viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Được Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhậm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Thưa quý vị, sau lễ tuyên thệ và phát biểu nhậm chức của tân Chủ tịch nước Tô Lâm.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đối với ông Trần Thanh Mẫn.
Với tỷ lệ 95% đại biểu tán thành.
Sau đó Quốc hội nghe dự thảo và biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn.
Miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an.
Với 100% đại biểu tán thành.
Quốc hội thông qua nghị quyết miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Công an.
Đối với đồng chí Tô Lâm.
Thưa quý vị, trong sáng nay.
Quốc hội nghe báo cáo của Chính phủ.
Và báo cáo thẩm tra của Ủy ban xã hội.
Về kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia.
Về bình đẳng giới năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo về kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia.
Về bình đẳng giới năm hai nghìn.
hai mươi ba của chính phủ.
đến cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023 có 11 trên 20 chỉ tiêu đạt.
Và vượt so với mục tiêu của chiến lược.

ba triệu tiêu đạt
đến cuối năm hai nghìn hai mươi ba
3 trên 20 chỉ tiêu đạt 1 phần.
So với mục tiêu đã đề ra đến năm 2030.
Trong đó có 12 chỉ tiêu đạt kết quả tốt hơn.
So với năm 2022.
Trong đó tỷ lệ lao động nữ.
Làm công hưởng lương.
Năm 2023 đạt 50,8.
Tỷ trọng lao động nữ.
Làm việc khu vực nông nghiệp.
Trong tổng số lao động nữ có việc làm.
Giảm xuống còn 26.
Tuy nhiên có 4 chỉ tiêu.
Vẫn còn khoảng cách với mục tiêu đề ra.
Đến năm 2025.
Trong đó vẫn còn sự mất cân bằng.
Giới tính khi sinh.
Khi tỷ số giới tính là 113,6 bé trai.
Trên 100 bé gái.
Tỷ lệ tử vong bà mẹ liên quan đến thai sản còn cao.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban xã hội đánh giá.
Mặc dù thời gian qua.
Phụ nữ tham gia ngày càng nhiều hơn.
Vào quá trình hoạch định chính sách.
Ra quyết định.
Đảm nhiệm các vị trí lãnh đạo quan trọng.
Tuy nhiên, tỷ lệ phụ nữ tham gia lĩnh vực chính trị.
Chưa tương xứng với trình độ, năng lực.
Của phụ nữ hiện nay.
Lao động nữ còn chiếm phần lớn.
Trong các ngành nghề thâm dụng lao động.
Thu nhập bình quân thấp hơn so với lao động nam.
Mất cân bằng giới tính khi sinh vẫn chưa giảm.
Tình trạng bạo lực trên cơ sở giới.
Bạo lực gia đình, mua bán người.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Từ đó, Ủy ban xã hội đề nghị chính phủ.
Tiếp tục chỉ đạo các bộ ngành.
Nâng cao chất lượng lồng ghép vấn đề bình đẳng giới.
Ban hành các biện pháp thúc đẩy bình đẳng giới.
Để xóa bỏ mọi phân biệt đối xử.
Về giới, tiến tới bình đẳng giới thực chất.
Sáng nay, nhân đại lễ Phật đản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới.
Chúc mừng lãnh đạo Trung mương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và dự đại lễ Phật đản với chức sắc.
Tăng ni Phật tử tại Chùa Quán Sứ Hà Nội.
Cùng sự có đồng chí lãnh đạo.
Các ban bộ ngành cơ quan trung ương.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam và thành phố Hà Nội.
Thủ tướng trân trọng chuyển lời.
Chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến đồng bào Phật giáo cả nước.
Nhân đại lễ Phật đản.
Đồng thời nhắc lại lời của Tổng Bí thư.
Về tinh thần đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết tôn giáo.
Việt Nam là đất nước đa dân tộc, đa tôn giáo.
Với 54 dân tộc anh em.
Nhiều tôn giáo cùng sinh hoạt.
Tại các cộng đồng.
Hiến pháp, pháp luật Việt Nam quy định.
Tất cả mọi người dân đều có quyền.
Theo hoặc không theo tôn giáo.
Ở Việt Nam không có xung đột tôn giáo, xung đột dân tộc.
Tất cả chung sống hòa thuận.
Vì mục tiêu hòa bình, hợp tác, phát triển.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng trân trọng gửi tới.
Chư tôn giáo phẩm Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tăng ni, đồng bào Phật tử.
Trong và ngoài nước.
Cùng các đại biểu lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Chúc đại lễ Phật đản Phật lịch 2568.

2024 của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thành tựu viên mãn.
Thủ tướng nêu rõ.
Ngày Phật đản là ngày lễ thiêng liêng.
Mang lại nhiều ý nghĩa đối với xã hội.
Đặc biệt là những người theo Phật giáo.
Là dịp để tôn vinh những giá trị cao đẹp.
Mà Phật giáo mang đến cho đời sống con người.
Đó là tinh thần từ bi.
Trí tuệ, đoàn kết.
Và phát triển bền vững, nhân văn.
Qua hàng nghìn năm kể từ khi.
Đạo Phật được truyền vào Việt Nam.
Phật giáo đã bén rễ, ăn sâu.
Và hòa nhập vào xã hội Việt Nam.
Trở thành một thành tố của nền văn hóa.
Truyền thống cao đẹp của người Việt Nam.
Với tinh thần hộ quốc an dân.
Phật giáo luôn đồng hành cùng dân tộc.
Lịch sử Phật giáo Việt Nam.
Luôn gắn bó mật thiết với lịch sử dân tộc.
Trong cả quá trình dựng nước.
Và giữ nước của dân tộc, của đất nước ta.
Theo Thủ tướng.
Đất nước ta có nhiều tôn giáo, tín ngưỡng.
Mỗi tín ngưỡng tôn giáo.
Mang những nét văn hóa riêng.
Nhưng đều hướng đến các giá trị.
Chân thiện mỹ. Bởi vậy.
Có sự dung hợp, đan sen.
Và hòa đồng thống nhất trong đa dạng.
Cùng với các tôn giáo khác trong cả nước.
Tôi đề nghị Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thực hiện phương châm.
Một, đẩy mạnh, hai, tiên phong.
Ba trọng tâm như sau.
Một, đẩy mạnh.
Là đẩy mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phát huy tinh thần đoàn kết trong nước.
Đoàn kết quốc tế.
Đoàn kết các tôn giáo.
Đoàn kết trong nhân dân.
Hai tiên phong gồm.
Tiên phong vận động đồng bào.
Cả nước hiến tạng.
Hiến máu cứu người.
Với tinh thần.
Cho đi là còn mãi.
Đẩy mạnh các hoạt động nhân đạo.
Từ thiện trong cả nước.
Tiên phong chống mê tín dị đoan.
Bảo đảm hoạt động tôn giáo.
Vui tươi, lành mạnh.
Với tinh thần.
Đạo và đời.
Đời và đạo.
Kiên quyết không để các hành vi.
Lợi dụng tôn giáo, tín ngưỡng.
Để chống lại nhà nước, dân tộc.
Nhân dân hoặc trục lợi.
Vì động cơ cá nhân.
Vi phạm quy định.
Phật pháp và pháp luật.
Cùng với đó, Thủ tướng đề nghị.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thực hiện ba trọng tâm.
Gồm góp phần giáo dục lòng yêu nước.
Thương dân trong Phật tử.
Và trong toàn xã hội.
Với tinh thần hộ quốc an dân.
Sống tốt đời, đẹp đạo.
Phát huy hiệu quả hơn nữa.
Tư tưởng đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Và góp phần xóa đói giảm nghèo.
Thực hiện tiến bộ công bằng xã hội.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhất là trong khó khăn, hoạn nạn.
Hỏa hoạn, thiên tai, bão lũ.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng rằng.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tiếp tục đạt được nhiều thành tựu.
Trong công tác Phật sự.
Hoạt động và phát triển theo định hướng.
Kỷ cương, trách nhiệm, đoàn kết, phát triển.
Mà Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc.
Lần thứ 9 đã đề ra.
Hướng dẫn tăng ni.
Tín đồ Phật tử Phật giáo Việt Nam.
Tiếp tục thực hiện phương châm hoạt động.
Đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Đóng góp nhiều hơn nữa.
Cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Thiện Nhơn.
Gửi lời cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các cấp các ngành đã chúc mừng đại lễ Phật đản.
Thời gian qua.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã bám sát chương trình.
Chủ trương hoạt động của giáo hội.
Là đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Kỷ cương, trách nhiệm.
Đoàn kết phát triển.
Và tốt đời đẹp đạo.
Đạt nhiều kết quả quan trọng.
Hòa thượng khẳng định Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng tăng ni, đồng bào Phật tử toàn quốc.
Luôn đồng hành với dân tộc.
Với đất nước.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, hiến trương của giáo hội.
Góp phần xây dựng đất nước.
Ngày càng phồn vinh, văn minh, thịnh vượng.
Và hội nhập.
Thưa quý vị.
Mặc dù đơn vị sửa chữa đã khẩn trương.
Đưa máy móc thiết bị khắc phục sự cố sạt lở.
Hầm đường sắt Chí Thạnh, huyện Tuy An.
Nhưng đến sáng ngày hôm nay vẫn.
Liên quan đến vụ sạt lở lần này.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên.
Cũng đã có thông báo về việc tổ chức phân luồng.
Bảo đảm an toàn giao thông để xử lý sự cố.
Trước thực trạng trên.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh.
Đã có công điện đề nghị các đơn vị.
Có liên quan tổ chức.
Truyền tải hành khách bằng ô tô.
Giữa ga Lai Hạ, La Hai.
Tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và ga Tuy Hòa ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đồng thời tiếp tục huy động tối đa lực lượng.
Hỗ trợ truyền tải hành khách.
Và có suất ăn miễn phí.
Sáng nay, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên.
Đã lên phương án phân luồng giao thông.
qua tỉnh lộ sáu trăm bốn mươi một
Đoạn qua đèo Thị có đường hầm sắt Chí Thạnh.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đã tổ chức lễ báo công dân Bác.
Nhân kỷ niệm 10 năm ngày truyền thống.
ngày hai mươi bảy tháng năm năm hai nghìn mười bốn
hai mươi bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đã long trọng tổ chức lễ báo công dân Bác.
và báo cáo với bác.
Đến nay đã có hơn 800 lượt cán bộ nhân viên.
Của lực lượng quân đội và công an.
đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc.
Trong đó, Cục gìn giữ hòa bình.
đã triển khai 5 thê đội bệnh viện giã chiến cấp 2.
Thầy đội công binh.
Và 114 lượt sĩ quan hoạt động độc lập.
Theo hình thức cá nhân.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc và các phái bộ.
Những đóng góp của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Trong 10 năm qua.
Đã làm lan tỏa giá trị và phẩm chất cao quý.
Bộ đội Cụ Hồ.
Đến với bạn bè quốc tế và các tầng lớp nhân dân.
Cục gìn giữ hòa bình xin hứa.
Sẽ đoàn kết một lòng.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với truyền thống quân đội ta.
Trung với Đảng, hiếu với dân.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành.
Khó khăn nào cũng vượt qua.
Tối qua, lễ khai mạc Tuần Văn hóa Việt Nam.
Tại Campuchia năm 2024.
Đã chính thức khai mạc.
Tại hội trường Trạ Tộ Múc.
Ở thủ đô Phnom Penh.
đây là lần thứ mười chín
Hai nước phối hợp tổ chức hoạt động.
Trao đổi văn hóa lớn này.
Kể từ năm 2006.
Tuần văn hóa Việt Nam.
Tại Campuchia diễn ra từ ngày 21.
Đến ngày 25 tháng 5.
Việt Nam mong muốn giới thiệu.
Tới nhân dân Campuchia và bạn bè quốc tế.
Vẻ đẹp văn hóa Việt Nam.
Thông qua các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Ca mối nhạc truyền thống.
Trong đó có các loại hình nghệ thuật.
Đã được UNESCO ghi nhận.
Trong danh sách các di sản văn hóa.
Phi vật thể của nhân loại.
Tuần Văn hóa Việt Nam tiếp tục là dấu mốc quan trọng.
Góp phần củng cố, tăng cường.
Và phát triển hơn nữa quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước.
Cho thấy những nỗ lực chung của hai bên.
Giúp người dân hai nước ngày càng có cơ hội.
Tìm hiểu văn hóa của nhau.
Góp phần gắn kết tình hữu nghị.
hợp tác láng giềng
Hợp tác láng giềng.